Giá vàng tăng vọt hay giá lợn, giá tôm hùm giảm mạnh là những thông tin về tình hình kinh tế thị trường ngày hôm nay, ngày 21 tháng 1.
Tất cả sẽ có trong cụm tin ngắn ngay sau đây.
Hiện giá tôm hùm liên tục giảm khiến hàng trăm hộ dân ở Khánh Hòa lâm cảnh nợ nần.
Đây là diễn biến bất thường bởi những năm trước, giá tôm luôn tăng vào dịp gần Tết.
Chưa kể năm nay các thực phẩm khác như thịt heo, bò, gà đều tăng mạnh.
3 tháng trước, giá tôm hùm ở Khánh Hòa giao động từ 700 đến 1,2 triệu đồng một kg.
Nhưng đến giữa tháng 12 năm 2019, giá tôm liên tục giảm, chỉ còn 550 đến 1,1 triệu đồng một kg.
Nhiều người không dám chữ hàng vì sợ lỗ thêm.
Sau nhiều đợt lập đỉnh gần 100.000 đồng một kg, tại thủ phủ chăn nuôi lợn Đồng Nai, hiện giá thịt lợn đã quay đầu giảm mạnh.
Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai cho biết, lý do giá lợn giảm mạnh trong những ngày qua là vì hiệu quả công tác bình ổn thị trường của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như thông tin cho phép nhập khẩu thịt lợn đã tác động đến tâm lý của người chăn nuôi.
Đầu phiên giao dịch sáng ngày 21 tháng 1, giá vàng SJC tại thị trường Thành phố Hồ Chí Minh được niêm yết ở mức 43,45 đến 43,85 triệu đồng một lượng, tăng mạnh 300.000 đồng hai chiều so với cùng thời điểm phiên trước.
Giá vàng doji tại thị trường Hà Nội cũng được niêm yết ở mức cao 43,55 đến 43,75 triệu đồng một lượng, tăng mạnh 250.000 đồng ở hai chiều.
Trong khi đó, giá vàng Rồng Thăng Long của Bảo Tín Minh Châu.
Đến 44,08 triệu đồng một lượng, tăng 240.000 đồng hai chiều.